Tại Hà Nội, hôm nay đã diễn ra hội nghị lần thứ 10 Ban chấp hành Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam khóa 11.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến dự hội nghị.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam Nguyễn Thị Thu Hà nhấn mạnh.
Hội nghị lần thứ 10 là sự kiện quan trọng để lấy ý kiến góp ý vào các dự thảo quan trọng.
Như dự thảo đánh giá lại sự lãnh đạo, chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương Hội Phụ nữ Việt Nam khóa 11.
Dự thảo báo cáo trình Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 12.
Cũng tại lần họp này, hội nghị cũng lấy phiếu giới thiệu nhân sự tham gia ban chấp hành.
Đoàn chủ tịch, chủ tịch, phó chủ tịch nhiệm kỳ 12, thảo luận và cho ý kiến vào dự thảo hướng dẫn.
Thực hiện cuộc vận động xây dựng gia đình 5 ba sạch giai đoạn 2016 2020.
Thông qua dự thảo nghị quyết hội nghị lần thứ 10 Ban Chấp hành Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.